Do có mâu thuẫn và nhiều lần bị nhóm Mi Đen đuổi đánh, nên đêm ngày 17 tháng 1 năm 2023, Nguyễn Nguyên Thành, còn có tên gọi là Thành Sàm, cùng hơn 10 đối tượng có độ tuổi từ 15 đến 21 tuổi đã chuẩn bị hung khí chờ sẵn tại khu vực cầu Bằng Tăng, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên để trả thù.
Nhận nhầm một nhóm thanh thiếu niên là nhóm của đối thủ, nhóm của Thành đã xông ra rượt đuổi, đánh chém gây thương tích cho nhiều người.
Hậu quả là một người tử vong. Ngay trong cái vụ án này thì đã khởi tố bắt đối tượng là giết người.
Có liên quan thì cũng đang tiến hành khởi tố xác minh để xử về cái tội gây rối trật tự công cộng. Cũng vì phát sinh mâu thuẫn trong việc tranh chấp địa bàn làm ăn, nên Nguyễn Ngọc Quyên và bạn trai đã huy động thêm 10 đối tượng mang nhiều hung khí đi đến nhà Võ Văn Tới để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hỗn chiến.
nguyễn ngọc quyên và bạn trai đã huy động thêm mười đối tượng mang nhiều hung khí đi đến nhà võ văn tới để giải quyết mâu thuẫn
Coi thường pháp luật của cái nhóm đối tượng này.
Các đối tượng trong các vụ án đa phần có trình độ học vấn thấp, cha mẹ ly hôn, thiếu sự quan tâm, giáo dục của gia đình, không có việc làm ổn định và thường tụ tập với nhau để sử dụng ma túy.
Đây có thể được xem là một trong những nguyên nhân dẫn dắt các đối tượng thanh thiếu niên xa vào con đường phạm tội.

Để giải quyết mâu thuẫn, các đối tượng còn sử dụng bom xăng tự chế tấn công nhau.
Vì nghi ngờ bị nhóm thanh thiếu niên đang nhậu xúc phạm, hai đối tượng đến hỏi chuyện và hậu quả là cả một con hẻm ở khu vực 6, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy náo loạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ngã Bảy đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam tất cả 8 đối tượng tham gia đánh nhau để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Quá trình đánh nhau thì hai bên có sử dụng hung khí, rượt đuổi la hét.
Tuy hành vi đánh nhau của các đối tượng không gây thương tích nhưng đã ảnh hưởng xấu đến là mất an ninh trật tự, gây bức xúc dư luận trong quần chúng nhân dân.
Do đó, lãnh đạo công an thành phố chỉ đạo là phải cương quyết xử lý nhóm đối tượng này nhằm răn đe giáo dục.
Thiếu niên này mới 16 tuổi, trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Những lần mang theo hung khí nhằm mục đích gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích cho người khác, bị xử lý hành chính và cảnh báo nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.
Do mâu thuẫn tình cảm trai gái với một nhóm khác nên cả hai bên đã tụ tập hỗn chiến.
Bọn chúng chuẩn bị dao tự chế, tuyếp sắt, hẹn nhau ra chỗ vắng để đánh nhau.
Rất may, lực lượng công an thành phố Cà Mau đã ngăn chặn kịp thời và tạm giữ 18 đối tượng tham gia.
Một lỗ hổng rất lớn trong quá trình giáo dục con em của các gia đình, nhà trường, cũng như ảnh hưởng từ thói hư tật xấu của nhiều cha mẹ, gia đình khiếm khuyết.
Làm trẻ em hư hỏng, dễ dàng sa vào tệ nạn xã hội và thực hiện các hành vi phạm tội.
Về lâu dài, nhân cách.
Của trẻ sẽ hình thành những thói hư tật xấu, xem thường pháp luật.
Mặc dù tuổi còn nhỏ, nhưng một bộ phận thanh thiếu niên có thói quen tàng trữ, mua bán, vận chuyển, sử dụng vũ khí, hung khí, công cụ hỗ trợ để sẵn trong nhà.
Khi có chuyện, chúng sẵn sàng đem đi gây án mà không dè chừng hay lo sợ bị pháp luật trừng phạt.
Không có nhận diện được cái năng lực gọi là hậu quả hành vi của mình một cách rõ ràng khi mà gặp tình huống.
Thứ hai nữa là phản ứng ở đây là phản ứng toàn bằng cảm xúc thôi.
Dẫn đến những cái hành vi bột phát, là những hành vi bạo lực bột phát như là một cách thức là trả thù.
Cái số lượng lớn những cái bạn trẻ, những cái người ở trong những cái kẻ tội phạm ở trong lứa tuổi vị thành niên nó nhiều như vậy.
Nó cũng đã cho chúng ta thấy rằng là một cái bức tranh buồn.

Cơ quan công an nhận định tình hình tội phạm vị thành niên, ổ nhóm mâu thuẫn.
Đang có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Bên cạnh vai trò ngăn chặn rất quan trọng của lực lượng cảnh sát cơ động và các tổ trấn áp tội phạm nguy hiểm.
Tin báo từ nhân dân cũng rất hữu ích để phối kết hợp trong việc đảm bảo an ninh trật tự vì.